Để hiện tượng đua xe máy trên địa bàn diễn ra. Tại thành phố Đà Nẵng, toàn bộ cán bộ, chiến sĩ cảnh sát giao thông, công an thành phố Đà Nẵng đã được huy động để làm nhiệm vụ bảo đảm an toàn giao thông cho đêm giao thừa cũng như những ngày đầu xuân. Giao thông đông đúc cũng diễn ra tại trung tâm thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An. Tại các ngã tư, ngã ba, các lực lượng cảnh sát 113, cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông, công an thành phố Vinh được bố trí làm việc hết công suất để phân luồng, điều tiết giao thông, tránh ùn tắc, đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông. Đêm 30 Tết năm nay em xuống quảng trường chơi thì em thấy tình hình an ninh trật tự rất là được rất an toàn. Công an thành phố, công an 13 làm việc rất là nhiều. Em đi chơi cảm thấy rất.
Tại Quảng Trị, ngoài việc phân luồng hướng dẫn người tham gia giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố đặc biệt chú trọng xử lý nồng độ cồn đối với người tham gia giao thông, đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng khác đảm bảo công tác an ninh trật tự nơi công cộng.
Chúng tôi tập trung cho lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với cảnh sát trật tự, cảnh sát hình sự và công an phường.
Ngoài cái việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến thì còn cái việc là phòng chống cái việc đốt pháo nổ trên các cái tuyến đường.
Chống các cái loại tội phạm mà lợi dụng cái phương tiện giao thông nó trên các cái tuyến như cướp và cướp giật trên các tuyến thì là đảm bảo tất cả các tuyến trên địa bàn thành phố đều có lực lượng cảnh sát giao thông và cảnh sát khác tham gia công tác tuần tra.
Không chỉ tập trung tối đa quân số bảo đảm an ninh trật tự đêm giao thừa, mà trong cả kỳ nghỉ lễ, các lực lượng công an tại các đơn vị địa phương luôn duy trì quân số ứng trực, thực hiện công tác đảm bảo an ninh, an toàn, đồng thời xử lý nhanh chóng các vụ việc phức tạp nảy sinh.
Giúp người dân cả nước vui xuân đón Tết trong an toàn.
Thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi, đó là khẩu hiệu và cũng là nhiệm vụ cao cả của lực lượng công an nhân dân.
Cứ mỗi độ Tết đến xuân về thì tinh thần ấy càng được các cán bộ chiến sĩ công an nêu cao để mùa xuân của mọi nhà mọi người được trọn vẹn và ấm cúng.
Và ngay sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã theo chân lực lượng 141 trong đêm ngày hôm qua.
Tổ công tác 141 Công an thành phố Hà Nội đã cắm chốt tại nhiều địa điểm khác nhau để trấn áp tội phạm, xử lý các trường hợp vi phạm giao thông, qua đó nhằm ngăn ngừa các những cuộc đua xe trái phép. Và sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân. Hà Nội, đêm 30 Tết. Đường phố trang hoàng lộng lẫy, người dân.